Vận động kết hợp với giám sát chặt chẽ, thói quen của người dân dần thay đổi.
Quá trình đó, đồng chí Thủy xác định bản thân không chỉ cần nhiệt tình mà còn phải thể hiện được sự gương mẫu của người đảng viên.
Đó chính là cách thuyết phục hiệu quả nhất.
Nhưng mà mình sẽ tích cực để mà tới vận động nhiều lần thì từ đó là người dân người ta quen.
Rồi hơn nữa là kêu gọi trong đảng viên ở trong khu phố là những đảng viên là hãy làm gương.
Cho người dân thấy là mình sẽ đổ rác đúng nơi quy định.
Cá nhân cô thì hằng ngày rác thì cô vẫn để đem ra trước cửa nhà.
Nhân viên đổ rác hàng ngày ta sẽ đến đó người ta lấy rác.
Cán bộ mà đã gương mẫu đi đầu thì là người dân sẽ noi theo.
Sau hơn một năm triển khai phong trào đảng viên xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh.
Hơn 90% đảng viên trong Đảng bộ thành phố Vũng Tàu đã đăng ký tham gia.
Từ đó xuất hiện những mô hình hay và cách làm hiệu quả.
Như phường 1 đã vận động đảng viên đăng ký và trồng rau xanh trong khuôn viên cơ quan.
Tri bộ Văn phòng Thành ủy.
Ủy ban kiểm tra phối hợp với tri đoàn cơ quan thành ủy.
Tiến hành dọn vệ sinh trên một số tuyến đường trọng điểm của thành phố.
Có được kết quả đó cũng bởi sự sâu sát quyết liệt của những người đứng đầu.
Đặc biệt là công tác kiểm tra giám sát luôn được chú trọng thực hiện.
Không phải đăng ký xong rồi bỏ ngỏ.
Mà chúng tôi tổ chức thường xuyên đánh giá, kiểm điểm kết quả thực hiện.
Của từng đồng chí đảng viên.
Thông qua sinh hoạt chi bộ, đảng bộ.
Thông qua sinh hoạt các đoàn thể.
Trong đó chú trọng đổi mới phương thức lãnh đạo.
Theo hướng sát với thực tiễn.
Thường xuyên lắng nghe ý kiến của nhân dân trước khi thực hiện.
Điều đặc biệt sau quá trình triển khai thực hiện phong trào.
Không chỉ diện mạo đô thị có sự thay đổi tích cực.
Mà ý thức trách nhiệm của đảng viên cũng được nâng lên.
Mối quan hệ giữa đảng viên và nhân dân bước đầu được củng cố.
Sau khi mà thực hiện xong cái phong trào này.
Thì bản thân tự nhận thấy là.
Ý thức của mình trở nên tốt hơn.
Tính tự giác cũng được nâng lên một cách rõ rệt.
Mối quan hệ giữa đảng viên và nhân dân nói riêng.
Và giữa cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương với nhân dân nói chung.
Ngày càng gắn kết.
Vai trò của đảng viên trong việc giữ mối liên hệ nơi cư trú.
Ngày càng thiết thực, hiệu quả.
nếu đảng viên không có ý thức của mình

nếu đảng viên có ý thức

đảng viên sống đẹp
đảng viên sinh sống đẹp